Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt được đối tượng truy nã Mai Tiến Phúc.
Chú tệ xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tội gây dối trật tự công cộng sau gần một năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, vào ngày 15 tháng 8 năm 2022, do mâu thuẫn, Phúc cùng đồng bọn đã phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Tại thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc, sau đó bỏ trốn.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định truy nã toàn quốc Mai Tiến Phúc.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây công an huyện Xuân Lộc đã bắt được Phúc.